Thưa quý vị, công an các tỉnh đã đồng loạt triển khai phân cấp đăng ký ô tô cho công an cấp huyện, đăng ký xe mô tô cho công an cấp xã.
Người dân rất phấn khởi khi nhận được những tiện lợi từ việc phân cấp đăng ký này và do được tập huấn và chuẩn bị kỹ lưỡng nên quá trình triển khai, các lực lượng ở cơ sở đã không gặp bất cứ khó khăn và trở ngại nào.
Một vấn đề đáng quan tâm khác đó là trong bối cảnh số lượng ô tô ngày càng tăng, đường cao tốc ngày càng nhiều, việc sớm ban hành các quy định về thiết bị an toàn để bảo vệ trẻ là yêu cầu cấp thiết.
Trên thực tế đã có những vụ tai nạn đau lòng liên quan đến trẻ em do nguyên nhân là không có thiết bị an toàn trên ô tô.
Vâng, và chi tiết hơn sẽ có trong phần sau của chương trình.
Quý vị đang theo dõi An ninh toàn cảnh, cảm ơn đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc.
Thang máy một tòa nhà 7 tầng cho thuê tại phố Kim Mã, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội bị rơi khiến hai người đàn ông tử vong trong quá trình sửa chữa thang máy.
Một nạn nhân 38 tuổi ngã trên nóc cabin thang máy, tử vong trên đường đi cấp cứu. Nạn nhân còn lại 27 tuổi tử vong tại hiện trường, kẹt lại dưới hố pít của thang máy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai các biện pháp tiếp cận và đưa các nạn nhân ra bên ngoài.
Chiều ngày 25 tháng 5 xảy ra cháy lớn tại một nhà máy may xuất khẩu cụm công nghiệp Tràng Nhật, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Đám cháy xuất hiện tại một phân xưởng may, sau đó bùng phát lan nhanh, cột khói đen bốc lên cao kèm theo ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Lực lượng chức năng đã huy động 5 xe chữa cháy, một xe chuyên dụng, hơn 40 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường. Gần
Công nhân đã được sơ tán khỏi vùng nguy hiểm. 16 giờ chiều cùng ngày, đám cháy được dập tắt, không có thiệt hại về người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Long vì hành vi giết người.
Ngày 23 tháng 5, đang uống rượu bị bố đẻ là Nguyễn Văn Loan dùng dây thừng buộc vào người kéo về nhà.
Long tự cởi dây, lấy gậy gỗ đập vào đầu ông Loan, lấy một khối bê tông tiếp tục thả vào đầu.
Khiến ông Loan tử vong. Công an xã và quần chúng nhân dân đã khống chế được Long ngay sau đó.
Xác định ban đầu, Long có dấu hiệu mắc bệnh tâm thần.
Liên quan đến những sai phạm xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Bình.
Phó trưởng phòng quản lý giá, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ông Huỳnh có hành vi lợi dụng vị trí công tác để giới thiệu can thiệp.
Và tác động đến ông Nguyễn Minh Tuấn, Vụ trưởng Vụ Trang thiết bị và Công trình Y tế.
Trình ký đề xuất Bộ Y tế ban hành quyết định cấp số đăng ký lưu hành xét nghiệm cho công ty Việt Á.
Trái quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bình Định đã phát hiện một cơ sở sản xuất.
Kinh doanh các mặt hàng mỹ phẩm có nhiều vi phạm. Kiểm tra tại đây có hơn 4 tấn mỹ.
trong đó có hai mươi chín loại do cơ sở kinh doanh này tự sản xuất hai mươi bốn loại kính phẩm khác không có hộp sơ trong từ sản phẩm

đó là những lợi cho nhân dân trong thực hiện các thủ tục hành chính đó là những lợi cho nhân dân trong thực hiện các thủ tục hành chính
Đó là ý kiến mà đông đảo người dân đánh giá chia sẻ khi thủ tục cấp biển số xe đã chính thức được phân cấp về xã, huyện.
Trên cư dân mạng thì cư dân mạng cũng đã thể hiện sự phấn khởi và ghi nhận đối với những nỗ lực phục vụ nhân dân của lực lượng công an.
Nội dung này sẽ có trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Trước kia thì đăng ký xe phải đăng lên ký đội giao thông của huyện, đi lại rất là xa xôi và khó khăn.
Bây giờ chuyển thủ tục đăng ký xe về công an xã thì tôi thấy rất là thuận tiện. Tiện.
Tại vì là không phải di chuyển xa mà ở tại địa phương mà cũng triển khai được cái công tác đăng ký ô tô như này là rất là hợp cho người dân.
Trước là tôi đi xuống huyện là đăng ký xe, bây giờ huyện đã đưa về xã đây, chúng tôi là rất là phấn khởi, đường cái đi lại nó thuận tiện hơn. Bắt đầu từ ngày 21 tháng 5 năm 2000.
bắt đầu từ ngày hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai công an các tỉnh đã đồng loạt triển khai phân cấp đăng ký ô tô cho công an cấp huyện
Đăng ký xe mô tô cho công an cấp xã đủ điều kiện.
Ngay trong những ngày đầu triển khai thực hiện, người dân rất phấn khởi khi thụ hưởng những tiện ích từ việc phân cấp đăng ký này.
Chia sẻ trên Facebook về trải nghiệm lần đầu làm thủ tục đăng ký cấp biển số xe tại xã, huyện.
Cư dân mạng cho rằng sự đổi mới này đã tạo thuận lợi không nhỏ đối với người dân trong việc thực hiện các thủ tục hành chính tại cơ sở.
Không phải đi xa hay đi lại nhiều lần, toàn bộ thao tác được thực hiện trên phần mềm, nhanh chóng, đơn giản, chính xác, chỉ trong vài phút.
Có thể thấy, sự hài lòng của người dân thực sự là niềm vui, là động lực đối với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an.
Hướng tới chính phủ điện tử, phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Trên các fanpage, những hình ảnh như thế này đang được lan tỏa mạnh mẽ.
Rất nhiều bình luận, lời cảm ơn đã được gửi đến lực lượng công an.
Cùng với đó là khá nhiều những vấn đề mà người dân muốn được giải đáp liên quan tới thủ tục cấp biển số xe tại xã, huyện.
Xem đây cũng là một kênh tương tác để đóng góp ý kiến, lắng nghe.
Nhanh chóng thuận lợi. Tôi thực sự mong muốn đây là sự khởi đầu và lực lượng công an sẽ tiếp tục có thêm những cải cách thủ tục hành chính để nhân dân được thụ hưởng. Cư dân mạng cũng đánh giá cao khi từ Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an.
Người dân có thể hoàn thành chủ động việc kê khai trước các thủ tục liên quan đến đăng ký xe.
Điều này càng rút ngắn thời gian, cắt giảm các thủ tục hành chính.
Tất cả thông tin đó được truyền đến cái lực lượng mà làm trực tiếp như phòng cảnh sát giao thông.
Cục Cảnh sát giao thông, công an cấp quận, cấp xã và cấp xã thì để đầy đủ các thông tin đó.
Và khi kê khai rồi thì người dân chỉ.
Đưa cái mã số mà tôi đã kê khai thì toàn bộ các cái thông tin đã được có sẵn và được in ra.
Và người dân có thể làm một cách nhanh nhất.
Để công tác đăng ký cấp biển số xe tại xã, huyện được triển khai một cách thuận lợi nhất.
Trước đó, công an các địa phương cũng đã có sự chuẩn bị rất kỹ lưỡng về trang thiết bị, máy móc.
Niêm yết công khai các thủ tục, biểu mẫu có liên quan, phân công cán bộ hướng dẫn và thực hiện các thủ tục.
Với tinh thần trách nhiệm và với quyết tâm cao nhất.
Hướng tới sự hài lòng, thuận lợi đối với người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về sự đổi mới này khi thủ tục cấp biển số xe đã được chính thức phân cấp về xã, huyện?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mức sống của người Việt Nam đang dần tăng lên.
Ô tô giờ không còn là phương tiện xa xỉ như trước đây.
Mỗi gia đình với mức thu nhập trung bình.
Cũng có khả năng sở hữu được phương tiện ô tô cá nhân.
Vì thế số lượng ô tô cũng ngày một gia tăng.
Thậm chí là số gia đình sở hữu không chỉ một.
Mà từ hai phương tiện ô tô trở lên cũng tăng trong vài năm trở lại đây.
Vâng, số lượng phương tiện ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, hiện luật giao thông đường bộ 2008 vẫn còn nhiều quy định lỏng lẻo.
Trong vấn đề đảm bảo an toàn đối với người ngồi trên xe ô tô.
Đặc biệt là với những đối tượng yếu thế như người già, người khuyết tật hay trẻ em.
Những quy định hiện hành vẫn chưa thực sự rõ ràng.
và chưa đảm bảo được an toàn cho những đối tượng này.
Hiện nay, theo luật giao thông đường bộ 2008 quy định.
Xe ô tô có trang bị dây an toàn thì người lái xe và người ngồi hàng ghế phía trước.
Trong ô tô phải thắt dây an toàn.
Tức là trẻ em cũng có thể ngồi ở hàng ghế phụ phía trước.
Và trường hợp này phải thắt dây an toàn.
Do đó, việc trẻ em ngồi ghế phụ phía trước.
Hoặc ngồi cùng ghế lái hiện nay đang không thuộc các trường hợp vi phạm.
Ngoài ra, trẻ ngồi cùng ghế lái.
Sẽ khiến người điều khiển mất tập trung.
Cản trở việc điều khiển xe.
Thậm chí trẻ hiếu động còn có thể tác động đến khu vực lái.
Khiến người lái không thể kiểm soát xử lý tình huống phát sinh.
Và đây là một trong những sai sót phổ biến.
Của không ít gia đình khi cho trẻ đi trên ô tô.
Có thể nói rằng là cái luật giao thông đường bộ thì mới đề cập đến những vấn đề cơ bản trong vấn đề quản lý về trật tự an toàn giao thông. Đấy. Tuy nhiên rằng là trong cái điều kiện tình hình mới, cái vấn đề nhu cầu để chuyên chở các cái đối tượng hành khách khác nhau.
Thì cần phải có đảm bảo an toàn cao hơn.
Và như vậy chúng ta đề cập đến vấn đề mà bổ sung các trang thiết bị.
Để đảm bảo an toàn cho các trẻ em.
Cũng như là người khuyết tật và những đối tượng ưu thế khác.
Thì là một công việc rất cần thiết.
Nhằm đảm bảo sự an toàn của người di chuyển trên xe ô tô.
Bảo vệ một bộ phận yếu thế chưa được quan tâm hiện nay.
Cũng như bổ sung những thiếu sót của luật hiện hành.
Bộ Công an đã đề xuất một nội dung cụ thể.
trong dự án của trung tâm
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, trong đó nêu rõ và hướng dẫn chi tiết.
Trẻ dưới 12 tuổi hoặc chiều cao dưới 1m35 được chở trên xe ô tô chở người.
Không được ngồi cùng hàng ghế của lái xe khi tham gia giao thông đường bộ.
Trẻ dưới 4 tuổi được chở bằng ghế thiết kế riêng dành cho trẻ em.
Quy định này đã nhận được sự đồng tình của nhiều chuyên gia giao thông bởi nhiều lý do.
Trong đó, hàng ghế sau theo nghiên cứu là nơi an toàn nhất trên phương tiện ô tô cá nhân.
Giảm được tới 26% thương tích so với ghế phụ trước.
Cái dây an toàn nó chỉ có hiệu lực khi mà cái dây an toàn nó nằm ở cái gần như là.
Lân cận cái trọng tâm của cơ thể và khi vậy mà khi mà có cái lực ly tâm của cơ thể văng đi.
Thì cái dây an toàn mới níu lại được. Còn nếu mà cái dây an toàn mà nằm quá cao.
Trên phía đầu thì khi đó là các cháu thấp thì nó sẽ cháu khi mà có những cái.
Va chạm thì các cháu bị tụt ra khỏi cái dây an toàn và không có hiệu quả nữa.
Thế thì cái này người ta quy định cái này rất đúng và.
Không riêng gì tuổi mà kể cả cháu thấp cũng không được ngồi trên hàng ghế trên cùng.
Bởi trên cùng nó nguy hiểm hơn, nguy hiểm ở chỗ là nếu mà các cháu bị văng ra là sẽ văng.
Qua cái kính trước và văng xuống đường là coi như là khả năng tử vong là rất cao.
Chúng tôi tính toán cả từ khoa học về độ tuổi, chiều cao với thiết kế hiện tại, rồi các cái điều.
Kiện về kinh tế xã hội, đặc biệt là cái giá của cái ghế so với cái xe, rồi các quy định khác, rồi tiêu.
Chuẩn kỹ thuật và hiện nay cái dự thảo đã cơ bản tiếp cận được các cái khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế.
Giới cũng như là các cái quy định pháp luật gọi là tốt của các nước có liên quan. Các chuyên gia cũng.
Cho rằng đây là nội dung cần sớm được đưa vào triển khai thực tế bởi tình hình kinh tế xã hội.
Và thực tiễn giao thông của nước ta hiện nay đã phát triển khác rất nhiều so với cách đây 14 năm.
Khi luật giao thông đường bộ 2008 ban hành, tốc độ tăng trưởng phương tiện ô tô tăng trung bình.
Một năm, chiều dài cao tốc đi vào khai thác mới cũng đạt trung bình tới 74 km trên một năm. Đây là.
Yêu cầu thực tế chứ không còn là viễn cảnh quá xa vời. Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng nhấn mạnh cần.
Có những hướng dẫn cụ thể về quy chuẩn của thiết bị an toàn trên phương tiện để tăng tính khả thi.
Tăng cường các điều kiện giám sát thực hiện, qua đó nâng cao được ý thức chấp hành của người dân.
Chúng ta xây dựng các cái quy chuẩn liên quan đến về sản xuất cũng như là nhập khẩu các loại ghế này.
Rồi quy định về các cái vấn đề chằng buộc liên kết cái ghế với lại các phương tiện ô tô. Đấy, bởi vì các.
Ô tô khác nhau thì cái cấu trúc của cái bố trí ghế trong ô tô rất khác nhau và anh phải thiết kế cái.
Ghế như thế nào, thiết kế cho trẻ em thế nào để có thể liên kết nhanh gọn mà lại coi như là thuận lợi.
Chắc chắn. Nếu chúng ta đưa ra những cái biện pháp như vậy thì rất cần phải giám sát được và xử lý được vi phạm. Thì ở đây.
Tôi cho rằng là Việt Nam chúng ta có một cái lỗ hổng trong quy định của pháp luật mà cần phải được điều.
Chỉnh đó là việc các chủ xe dùng cái phim dán mà có cái màu rất là đen, khiến cho từ bên ngoài gần như.
Không thể nhìn vào bên trong xe được. Thì với trường hợp như vậy thì người ngồi trong xe có là trẻ em.
Hay không, nếu là trẻ em thì có thắt dây an toàn hay không là từ bên ngoài cực kỳ khó xác định. Miti.
Có thể thấy rằng việc nhanh chóng luật hóa những quy định cần thiết này trong tình hình hiện nay đang.
Là yêu cầu cấp thiết để đáp ứng được thực tiễn phát triển của xã hội. Những quy định này sớm đi.
Vào thực tiễn ngày nào thì những nguy cơ gây tổn hại cho trẻ nhỏ được kiềm chế ngày đó. Đặc biệt.
Là khi tai nạn giao thông đường bộ là nguyên nhân hàng đầu gây ra tử vong ở nhóm trẻ từ 5 đến 9.
Tuổi tại Việt Nam. Trong đó, số lượng trẻ tử vong do tai nạn ô tô ngày càng tăng qua các năm.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội đã đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp.
Thu các ý kiến của nhân dân và cử tri về việc đưa lịch sử là môn học bắt buộc ở cấp trung học phổ.
Thông. Vấn đề dạy và học môn lịch sử như thế nào cũng đang là vấn đề các giáo viên đặc biệt quan.
Tâm khi mà chỉ còn hơn 3 tháng nữa bắt đầu áp dụng theo chương trình tự chọn. Vậy giữa học lựa chọn và học.
Bắt buộc ở môn lịch sử sẽ đặt ra những vấn đề gì cho ngành giáo dục? Góc nhìn chuyên gia ngày hôm.
Nay có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Hiển, nguyên giảng viên cao cấp khoa lịch sử.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Trước tiên thì xin mời quý vị.
Theo dõi clip ngắn của chương trình. Tại phiên họp toàn thể vào sáng ngày 22 tháng 5, Ủy ban Văn hóa.
Giáo dục đã có báo cáo về việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông đối với môn lịch sử bậc.
Trung học phổ thông. Cụ thể, sau thời gian lấy ý kiến, đa số không đồng tình đối với việc đưa môn.
Lịch sử bậc trung học phổ thông thành môn lựa chọn với một số lý do. Lịch sử là môn học đặc.
Biệt quan trọng, giữ vai trò chủ đạo trong việc giáo dục chính trị tư tưởng đối với thế hệ trẻ.
Giáo dục lòng yêu nước, tinh thần tự tôn dân tộc, truyền thống văn hóa lịch sử. Bên cạnh đó, xét về.
Tâm sinh lý lứa tuổi học sinh trung học phổ thông có sự trưởng thành hơn về nhận thức, khả năng tiếp.
Nhận tốt hơn về lịch sử đất nước và lịch sử cách mạng Việt Nam. Nếu học sinh không lựa chọn môn.
Lịch sử ở cấp trung học phổ thông, các em sẽ không được tiếp cận với những kiến thức rất quan trọng.
Có ý nghĩa giáo dục đối với lứa tuổi này. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Hiển đã tham gia.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng thưa ông, thì những ngày vừa qua, Ủy ban Văn hóa Giáo.
Dục của Quốc hội có đề xuất về việc đưa môn lịch sử trở thành môn học bắt buộc trong cấp trung.
Học phổ thông. Vậy trước những ý kiến đề xuất này thì ông có những cái quan điểm chia sẻ như thế nào ạ?
Từ lâu đấy thì tôi cho rằng môn lịch sử nó có tính đặc thù. Đấy. Nó là một cái môn học tích hợp rất là cao.
Và nó giữ một vai trò trọng yếu trong việc giáo dục, trang bị những cái tri thức về lịch sử và văn hóa Việt.
Nam, tạo nền tảng để mà xây dựng con người Việt Nam. Cho nên chúng tôi có dùng cái từ là có tính đặc.
Và giáo dục lịch sử do vậy nó phải được quan tâm trong toàn bộ quá trình hình thành phát triển của.
Con người Việt Nam, chứ không phải chỉ một bậc học, một cấp học. Nếu như môn lịch sử với cái tầm quan.
Đặc biệt của nó và tôi nói là có tính đặc thù, được giáo dục ở một cái mức độ phù hợp mang tính.
Bắt buộc ở bậc trung học phổ thông thì theo quan điểm cá nhân của tôi cũng là cần thiết. Và cái nguyện vọng.
Của cử tri cũng như ý kiến của Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh thiếu nhi đồng của Quốc hội là hết sức đáng.
Tâm, đáng trân trọng và Bộ Giáo dục Đào tạo nên quan tâm để có một cái biện pháp giải quyết phù hợp. Việc thay đổi.
Chương trình học của môn lịch sử thì đã được bàn luận rất nhiều trong những năm qua. Thì trong đó cũng có.
Cái nguyên nhân do nhiều ý kiến của ngay cả phụ huynh cũng như là học sinh về cái việc là chương trình còn.
Nặng về cái kiến thức mà chưa có những cái nhiều những cái đổi mới về hình thức dạy để mà hấp dẫn.
Cũng như là dễ nhớ hơn đối với các học sinh ạ.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Học lịch sử dân tộc trước hết là để biết dân tộc mình trong lịch sử, trong quá khứ, những cái điểm gì là ưu, là trội, là hay để chúng ta phát huy, để khắc phục, để mà chúng ta tiếp tục phát huy.
Và đồng thời cũng thấy cái mặt còn khiếm khuyết để biết lối mà khắc phục, để hạn chế. Thì nó sẽ là có cái giáo dục, giá trị về mặt giáo dục, về mặt phẩm chất, về mặt năng lực cao hơn.
Nếu chương trình cũ thì nặng về kiến thức và kỹ năng.
Tức là áp đặt một chiều, xét về mặt phương pháp, tức là dùng tri thức của các nhà khoa học, dùng tri thức của thầy cô áp đặt học sinh.
Coi họ là những cái tờ giấy trắng rồi mình vẽ lên các thông tin.
Tức là nặng về kiến thức và kỹ năng.
Thì cái chương trình mới nó đòi hỏi là phải tiếp cận để theo hướng là phát triển phẩm chất và năng lực.
Và chính cái điều đó nó cũng đặt ra một vấn đề là cần phải đổi mới căn bản toàn diện từ nội dung, phương pháp.
Của cái môn lịch sử ở nhà trường phổ thông.
Như thầy vừa chia sẻ thì môn lịch sử là một môn rất là đặc thù.
Vậy nếu trong trường hợp mà Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ quyết định đưa môn lịch sử trở lại là môn học bắt buộc.
Vậy thì theo thầy, các nhà trường phải thay đổi về cái nội dung cũng như là chuẩn bị như thế nào?
Để mà đảm bảo cái chương trình học nó hấp dẫn đối với các học sinh ạ?
Chương trình đổi mới này đã công bố từ năm.
Tức là đến nay là 3-4 năm đã đi qua rồi.
Và trước đó trong quá trình xây dựng đấy.
Thì nó cũng đã lấy.
Ý kiến của các chuyên gia, của tất cả các nhà giáo dục lịch sử.
Của các cơ quan chuyên môn, các cơ quan hữu trách, các cơ quan quản lý.
Thì tôi nghĩ là cái chương trình đó không nên thay đổi.
Mà vẫn tiếp tục triển khai.
Tuy nhiên thì giáo dục lịch sử ở đây là chúng ta muốn nói đến lịch sử dân tộc.
Chứ không phải là toàn bộ lịch sử.
Nói chung. Hai đấy là do đã được giáo dục ở bậc mức độ cơ bản.
Trong khi tiếp tục triển khai theo lộ trình đã có.
Thì có thể hình thành lên một số chủ đề, một số chuyên đề.
Hoặc là một số tín chỉ.
Để giáo dục bắt buộc ở bậc trung học phổ thông.
Và cái số tiết này thì không nhất thiết là hoàn thành ngay từ năm nay.
Ngay từ lớp 10.
Và miễn rằng trong 3 năm trung học phổ thông học sinh có thể hoàn thành bất cứ lúc nào.
Và đấy là một điều kiện bắt buộc để được xét công nhận tốt nghiệp.
Để được dự một kỳ thi công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trước khi mà có những thể tuyển sinh vào các trường đại học và cao đẳng.
Thì tôi nghĩ là giải pháp như vậy sẽ là phù hợp hơn.
Còn nếu như mà bây giờ.
À.
Mà dừng toàn bộ chương trình lại.
Thì cái lộ trình ấy.
Một là sẽ bị lỡ.
Nợ trâu rất nhiều và nó thiếu chủ động.
Thứ hai là dừng thì dừng đến bao giờ?
Cũng là một câu hỏi phải đặt ra.
Thứ ba đấy.
Là cái chương trình đã xây dựng.
Tôi nghĩ là đáp ứng yêu cầu phát triển.
Nhưng mà cần phải bổ sung thêm.
Do cái tính đặc thù rất cao của môn lịch sử.
Cho nên nó cần phải có một cái phần được giáo dục bắt buộc ở trường trung học phổ thông.
Thì có một biện pháp phù hợp.
Với luật pháp hiện hành.
Với những quy định hiện hành.
Đó là giáo dục theo hình thức tín chỉ bắt buộc.
Vì có thể là mỗi một năm mấy chục tiết.
Có thể 50, 70 tiết.
Và có thể hình thành nên.
Từ 3 cho đến 6 chủ đề chuyên đề.
Là lịch sử dân tộc Việt Nam.
Nó có tính mới.
Có tính nâng cao so với chương trình cũ.
Có tính nâng cao so với chương trình.
Trung học cơ sở.
Nhưng lại có tính mới.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của chúng ta.
Ở cấp trung học phổ thông.
Thì định hướng theo giáo dục nghề nghiệp đúng không ạ?
Thì nghiễm nhiên là môn lịch sử.
Thì sẽ có nhiều học sinh không lựa chọn để học.
Tức là họ sẽ theo các cái.
Chuyên khoa khối của họ lựa chọn.
Thầy có những cái chia sẻ, những cái.
Nhắn nhủ như thế nào tới.
Các thế hệ học sinh của.
Cấp trung học phổ thông.
Về cái việc là.
Tức là chúng ta có lựa chọn theo khối nào.
Môn lịch sử trở thành bắt buộc.
Hay lựa chọn đi chăng nữa.
Thì chúng ta vẫn.
Cần phải có những cái kiến thức nền cơ bản.
Về lịch sử dân tộc Việt Nam ạ.
Mà trước mắt.
Nó chưa có một chương trình bắt buộc.
Ngay lập tức.
Thì tôi vẫn khuyên các bạn trẻ.
Nên học của lịch sử.
Có những hình thức để tu dưỡng.
Về môn lịch sử.
Thì trước hết là chúng ta thấy là.
Trong chương trình giáo dục phổ thông ấy.
Thì có một chương trình giáo dục về an ninh quốc phòng.
mà chương trình giáo dục an ninh quốc phòng
Thì chủ yếu cũng là giáo dục lịch sử.
Để rồi từ đó hình thành nên.
Những cái tri thức.
Về lịch sử.
Liên quan đến an ninh.
Liên quan quốc phòng.
Và bảo vệ Tổ quốc chúng ta.
Và đặc biệt là tuyên truyền.
Về đường lối.
Về chính sách.
Về an ninh, về quốc phòng.
Của nhà nước chúng ta.
Thì đây là cái phần liên quan đến lịch sử rất nhiều.
Là cái chương trình giáo dục địa phương.
Thì trong đó.
Sẽ có một số tiết nhất định.
Chủ yếu vẫn là lịch sử.
Là cái chương trình trải nghiệm.
Thì trải nghiệm tức là đến với thực tiễn.
Thực tiễn có thể là một cái bảo tàng.
Thực tiễn có thể là một cái cơ sở sản xuất.
Thực tiễn có thể là một cái trận địa pháo.
Một cái nơi sản xuất.
Một cái nơi chiến đấu trước đây.
Một cái di tích lịch sử văn hóa trước đây.
Hay là một cái cơ sở sản xuất hiện nay.
Thì tất cả những cái đó cũng đều là lịch sử.
Thứ ba đấy.
Là thông qua các cái kênh giáo dục lịch sử khác.
Ví dụ như đoàn thanh niên.
Ví dụ như đội thiếu niên tiền phong.
Thì cũng là những cái tổ chức mà có trách nhiệm giáo dục lịch sử cho đoàn viên.
Cho hội viên.
Vậy thì theo ông thì chúng ta cần phải học tập các cái nước trên thế giới như thế nào?
Về cái việc mà họ đưa các cái chương trình trong cái việc giảng dạy môn lịch sử.
Ở bậc trung học cơ sở thì đâu cũng bắt buộc.
Nhưng mà trung học phổ thông thì cũng có nước bắt buộc, có nước không.
Thì gần đây chúng ta thấy là cũng có những nước trước đây người ta đã đưa cái chương trình ra khỏi chương trình bắt buộc.
Nhưng mà ngày nay thì đóng trở lại.
Thì tôi nghĩ là vị thế môn học nó được khẳng định.
Ở các nước thì Việt Nam cũng nên nghiên cứu học tập.
Thứ hai đấy là chúng ta cũng cần nghiên cứu sâu hơn về cái nội dung và phương pháp dạy học lịch sử ở các nước họ.
Bởi vì lịch sử nó rất là đồ sộ và nó rất nhiều sự kiện.
Thế thì bây giờ cùng là một cái cuộc chiến tranh của Mỹ xâm lược Việt Nam thôi.
Nhưng mà nên dạy đến mức nào?
Học sinh phải trả lời những câu hỏi nào.
Và phải hết sức tránh cái này.
Về mặt phương pháp ấy.
Tôi nghĩ là phải học các nước.
Các nước ấy thì ta nghiêng về giáo dục phẩm chất và năng lực.
Tức là phát triển cái năng lực của người học.
Và Việt Nam chúng ta đã đặt vấn đề này ra.
Đã và đang triển khai thực hiện.
Nhưng mà vẫn cần tiếp tục học tập các nước.
Bởi vì thế này.
Chúng ta cung cấp cái tri thức lịch sử cho học sinh.
Thì một là chúng ta có rất khó cung cấp đầy đủ.
Cho dù các thầy cô, cho dù đội ngũ các nhà trường học có cố gắng đến bao nhiêu chăng nữa.
Cũng không thể nhồi nhét toàn bộ cái tri thức lịch sử vào đầu các em được.
Cái thứ hai đấy là.
Trong những tri thức mà chúng ta cung cấp cho các em.
Vẫn có thể có những chúng ta nhận thức lịch sử chưa đúng.
Hoặc là chưa đầy đủ.
Vậy thì làm sao giúp các em hình thành cái hệ thống tri thức?
Từ những tư liệu gốc về mặt lịch sử.
Chúng ta không coi đó là những cái tấm bảng.
Rồi chúng ta điền lên cái thông tin.
Mà chúng ta đối xử với các em như là những nhà tư tưởng.
Đang hình thành nên những lý thuyết về thế giới.
Giúp các em tiếp xúc với hiện vật.
Tiếp xúc với tư liệu lịch sử.
Để từ đó.
Thông qua các cơ chế xử phạt.
Để giúp các em hình thành nên tri thức lịch sử.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Hiền.
đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Và hy vọng là.
Mặc dù là thời gian còn rất ngắn.
Nhưng mà Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ sớm có những cái giải pháp phù hợp.
Để đáp ứng nhu cầu nguyện vọng của nhân dân và cử tri ạ?